Để đối phó với những diễn biến của cơn bão Tembin, chiều qua Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã có cuộc họp khẩn triển khai các giải pháp khẩn trương ứng phó với cơn bão Tembin trên Biển Đông.
Tại cuộc họp, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã phát lệnh cấm tàu ra biển trên toàn địa bàn từ 16 giờ ngày 23 tháng 12.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại có thể xảy ra do bão Tem Bin, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận chỉ đạo các địa phương thực hiện nghiêm lệnh cấm biển.
Không cho tàu thuyền ra khơi, thông báo hướng dẫn tàu thuyền vào nơi trú tránh và tổ chức sắp xếp neo đậu chắc chắn.
Kéo tàu nhỏ lên bờ, đảm bảo an toàn cho người và phương tiện, hạn chế thiệt hại khi bão đổ bộ.
Tính đến trưa ngày 23 tháng 12, tổng số tàu thuyền của ngư dân trong tỉnh đang hoạt động trên biển còn 252 chiếc với 1.875 lao động.
Các tàu thuyền này đã được thông báo kêu gọi vào bờ, tìm nơi trú ẩn an toàn và giữ liên lạc với các đồn biên phòng.
Các đài thông tin duyên hải khu vực thực hiện theo hướng dẫn của cơ quan chức năng.